Những năm gần đây, bắt đầu từ tháng 2 đến tháng 9, hiện tượng bồi lấp cửa biển tại cảng cá Cửa Tùng xảy ra nghiêm trọng.
Gây khó khăn cho tàu thuyền của ngư dân trong mỗi lần ra vào cảng.
Nhiều tàu cá, tàu vận chuyển hàng hóa đã bị mắc kẹt tại khu vực này.
Gây thiệt hại nặng nề về phương tiện và tài sản của người dân.
Đây là khu vực quay trở tàu thuyền của cảng cá Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Thời điểm thủy triều đang lên mà cửa biển lại bị bồi lấp như thế này.
Theo ngư dân, tại khu vực cửa biển Cửa Tùng là bán nhật triều, một ngày nước lên xuống hai lần.
Thời điểm này khi nước cao chỉ được 0,6 m so với cốt 0,0 hệ hải đồ, nhưng khi nước thấp chỉ còn 0,2 m. Cô này là lúc nào nó cũng vậy, vào một cái là cái mà đến đời nước lớn nó mới vào được. Còn bên này là cái dòng quá hẹp, không vào được.
Quảng Trị là tỉnh đang phát triển mạnh về tàu đánh bắt xa bờ.
Thế nhưng cảng cá Cửa Tùng lại bị bồi lấp nghiêm trọng.
Điều này đã gây ảnh hưởng đến dịch vụ.
Hậu cần nghề cá, đặc biệt là công ăn việc làm của bà con ngư dân. Kiến nghị là cấp thiết là ứng ra một cái nguồn tiền khoảng 4 đến 5 tỷ đồng để mà khơi thông cái luồng lạch này để giúp bà con ngư dân tạo đều sinh kế cho người dân.
Việc nạo vét luồng lạch để giúp ngư dân ra vào cửa biển chỉ là biện pháp tạm thời trước mắt.
Về lâu dài, tỉnh Quảng Trị cần có giải pháp tổng thể và căn cơ mang tính bền vững.
Nếu không, biển vẫn sẽ còn bồi lấp.
Ngư dân tiếp tục khó khăn trong quá trình.